Công ty Ngôi Sao Việt thuộc Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã tham gia và trúng đấu giá lô đất 312 khu chức năng số 3 trong khu đô thị mới Thủ Thiêm có diện tích 10.060 m2 với giá 24.500 tỷ đồng.
Tuy nhiên, một tháng sau khi trúng đấu giá, ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh đã gửi tâm thư xin đơn phương chấm dứt hợp đồng mua bán đấu giá lô đất trên và chấp nhận mọi chế tài theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã ban hành quyết định số 34 về việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán đối với ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn FLC, trú tại Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Cụ thể như sau.
Phạt tiền 1,5 tỷ đồng vì đã có hành vi vi phạm hành chính, không báo cáo về việc dự kiến giao dịch mã chứng khoán FLC, thực hiện bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC, tương ứng 748 tỷ đồng mệnh giá cổ phiếu FLC vào ngày 10 tháng 1 năm 2022. Hình thức.

Chiều ngày 16 tháng 1, Mai Thành Tấn, chú tại huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Rủ Trần Vũ Bảo chú cùng địa phương và 9 thanh niên khác đi xe mô tô.
Đến xã Đồng Phú, huyện Long Hồ để đá gà ăn tiền.
Lúc đi, Tấn mang theo một khẩu súng bắn đạn cao su và giao cho Bảo một khẩu súng tương tự.
Mục đích là khi có đánh nhau thì sẽ đem ra sử dụng.
Khi gặp nhóm của Nguyễn Quốc Cường, chú tại xã An Bình, huyện Long Hồ.
Cùng sáu thanh niên khác trên tay cầm dao tự chế cùng nhiều hung khí khác chặn đánh nhóm của Tấn.
Tấn và Bảo đã dùng súng thủ sẵn bắn nhiều nhát, nhiều phát vào nhóm của Cường rồi bỏ chạy.
Hiện công an huyện Long Hồ đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự một cá nhân.
Có liên quan tới hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke.
Vụ việc được phát hiện vào thời điểm thành phố Đà Nẵng vẫn chưa cho phép quán karaoke hoạt động trở lại.
Do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Dạng sáng ngày 16 tháng 1, công an quận Liên Triểu đột kích quán karaoke Ánh Tuyết 2.
Trên đường Lý Thái Tông, quận Liên Triểu và bắt quả tang Trần Văn Hải.
Chú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, đang tổ chức cho 6 thanh niên nam nữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một phòng hát.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là một đĩa xứ chứa ma túy dạng ketamin.
Tiếp tục kiểm tra toàn bộ quán karaoke này, công an quận Liên Triều phát hiện hàng chục người.
Có biểu hiện sử dụng ma túy.
Những người có liên quan đã bị đưa về trụ sở công an quận Liên Triều để kiểm tra.
Kết quả là có 27 thanh niên dương tính với ma túy.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Nhiều tỉnh thành phố đã nới lỏng quy định người dân về quê ăn Tết.
Trong đó thì Quảng Ngãi đã bỏ xét nghiệm và cách ly đối với người về địa phương.
Đối với tỉnh Quảng Trị thì người trở về từ vùng đỏ phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính trong vòng 72 giờ.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín tự theo dõi tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Người tiêm chưa đủ liều vaccine cách ly tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày.
Sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Người chưa tiêm vaccine cách ly tại nhà.

Riêng người trở về từ vùng xanh thì không bị hạn chế đi lại.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, người về từ vùng xanh tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, tự xét nghiệm.
Trong khi đó, thì tại Đà Nẵng, Sở Thông tin và Truyền thông cho biết.
Chủ trương của thành phố là không ngăn sông cấm chợ, đảm bảo giao thông thông suốt và mọi điều kiện để người dân về quê đón Tết.
Trong khi đó, tỉnh Quảng Nam đề nghị các đơn vị liên quan tuyên truyền vận động người thân đang làm việc ở nơi có dịch không trở về tỉnh khi không thật sự cần thiết.
Tỉnh quy định chỉ lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 khi người về từ vùng cam chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 đủ liều và người trở về từ vùng đỏ.
Các địa phương cần kiểm soát chặt chẽ và yêu cầu người dân trở về từ vùng đang có dịch phải thực hiện nghiêm các việc khai báo.
Theo dõi y tế, cách ly tại nhà theo quy định.
Thưa quý vị, trước tình hình số ca F0 tại Hà Nội ngày một tăng cao, các cơ sở y tế hầu hết đã quá tải.
Chính vì vậy, để hỗ trợ giải đáp thắc mắc giúp bệnh nhân yên tâm điều trị và truyền tải thông tin nhanh nhất.
Phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội vừa ra mắt mô hình trạm y tế online đầu tiên tiếp nhận thông tin qua Facebook.
Và đây cũng là mô hình trạm y tế online đầu tiên tại thủ đô Hà Nội.
Ở trên fanpage ấy, ông Hữu Nam yêu cầu hỗ trợ đối với cả cái việc test.
Là cán bộ tư pháp phường Trúc Bạch, nhưng từ ngày trạm y tế online thành lập.
Chị Phương thực hiện thêm nhiệm vụ tiếp nhận, xử lý thông tin, tư vấn cho các bệnh nhân COVID-19 và các F1 cách ly tại nhà.
Đây là công việc được chị và các thành viên trong trạm y tế online phường Trúc Bạch thực hiện hoàn toàn tự nguyện, không có phụ cấp thêm.
Sau khi tiếp nhận tất cả các thông tin thì quản trị mạng, những cán bộ với cả chúng tôi hoặc là những người trong ca trực. Thì.
Sẽ tiếp nhận những cái gì mà thuộc về chức trách hoặc thẩm quyền của Ủy ban phường như thủ tục hành chính.
Hoặc là những cái gì mà trong tầm hiểu biết thì chúng tôi sẽ hỗ trợ giải đáp ngay.
Còn những thông tin mà cần phải về hỗ trợ về dinh dưỡng hay sức khỏe hay thuốc.
Thì sẽ liên hệ ngay với cả các bác sĩ để được tư vấn kịp thời.
Tính từ tháng 11 năm 2021, trên địa bàn phường Trúc Bạch ghi nhận hơn 300 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Số ca f tăng nhanh, nhiều bệnh nhân điều trị tại nhà cần được hướng dẫn và chăm sóc cả về thể chất, tâm lý.
Vì vậy, việc thành lập trạm y tế online là.
Vô cùng cần thiết. Mô hình này hoạt động 24/7, sử dụng mạng xã hội để truyền tải thông tin nhanh nhất đến người dân.
Đảm bảo F F1 được chăm sóc chú đáo kịp thời.
Cho đến nay thì có hàng trăm cái lượt tương tác và phản hồi trên cái trang fanpage của phường.
Và thậm chí là rất nhiều người nước ngoài và người dân của các phường khác, quận khác.
Cũng biết đến qua các phương tiện thông tin đại chúng và cũng đề nghị được tư vấn hỗ trợ thì chúng tôi cũng sẵn sàng.
Cảm giác như là luôn luôn có một.
Người bác sĩ tại nhà, giảm thiểu tối đa việc ra khỏi nhà của những bệnh nhân.
Của những người F1 hoặc là F2 đang cách ly.
Thành viên của trạm y tế online gồm cán bộ, nhân viên y tế phường, đoàn thanh niên và các y bác sĩ tình nguyện.
Thay nhau túc trực đường dây nóng 24/7.
Đây là địa chỉ gần gũi, tích cực để các F0, người nhà bệnh nhân khi cần.
Có thể nhắn tin gọi điện để được tư vấn cách phòng và điều trị covid tại nhà.
Điều đặc biệt, trạm y tế online này sẵn sàng giúp đỡ.
Cho tất cả bệnh nhân, không chỉ riêng phường Trúc Bạch.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với các tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Ngày 18 tháng 1, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã tuyên án bị cáo Nguyễn Hữu Thủy, 30 tuổi.
Mức án tử hình về tội giết người, 4 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Và tuyên án bị cáo Nguyễn Văn Đông, 31 tuổi, cùng quê Nghệ An, 3 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, ngày 4 tháng 5 năm 2021, do không có tiền tiêu xài, Thủy và Đông rủ nhau đi trộm xe máy.
Khi cả hai đến đường D37 khu dân cư Việt Sinh, phường An Phú, thành phố Thuận An.
Thì thấy một xe máy đang dựng trước nha khoa Hạnh Phúc nhưng không có người trông coi.
Lúc này Thủy đi bộ đến trụng xe, còn Đông dừng xe gần đó để chờ.
Khi Thủy đang dắt xe ra thì bị anh Phạm Văn Tài là bác sĩ cũng là chủ xe.
đang ở phía nhà đối diện phát hiện tri hô và chạy ra ngăn cản.
Thế vậy Thủy rút dao chống trả và truy đuổi anh Tài.
Thấy tên trộm có dao, anh Tài bỏ chạy thì không may bị ngã ở lề đường.
Mặc dù anh Tài bị ngã nhưng Thủy không buông tha mà chạy lại dùng dao đâm vào vùng ngực anh Tài.
Rồi rút dao bỏ chạy đến chỗ Đông đang nổ máy chờ sẵn tẩu thoát.
Anh Tài được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong.
Đến ngày 7 tháng 5 năm 2021, khi nghe thông tin anh Tài tử vong.
Thủy và Đông đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Tại phiên xét xử, các bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối hận về hành vi của mình.
Đã gây ra cho gia đình bị hại.
Hai bị cáo cũng xin lỗi và xin gia đình bị hại tha thứ.
Cũng trong ngày 18 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Lê Hoàng Nam, 24 tuổi, ngụ khóm Phước Bình, phường 2, thị xã Duyên Hải.
Và Trần Văn Úc, 30 tuổi, ngụ ấp Định An, xã Đông Hải, huyện Duyên Hải.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đêm 15 tháng 1, sau khi uống bia tại một quán.
Thuộc khóm 4 thị trấn Long Thành, huyện Duyên Hải, Nam và Út xảy ra mâu thuẫn.
Rồi dẫn đến xô xát với Lê Văn Mẫn, 28 tuổi ở xã Thạnh Phước, huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An.
Và Lê Trọng Vũ, 30 tuổi, ngụ khóm 4 thị trấn Long Thành, huyện Duyên Hải.
Được chủ quán can ngăn nên hai bên ra về.
Sau đó Út điều khiển xe mô tô chở Nam di chuyển đến hướng thị xã Duyên Hải.
Để tiếp tục uống rượu bia.
Khi đi được một đoạn thì thấy Mẫn và Vũ đang ngồi ven đường.
Út và Nam dừng xe xông tới, dùng nón bảo hiểm và tay chân tấn công liên tiếp.
Một lúc sau Vũ bỏ chạy.
Tiếp đó Nam dùng một cây gỗ có sẵn trên đường đánh nhiều cái vào người và đầu của Mẫn.
Út dùng chân đạp lên người Mẫn.
Lúc này người dân địa phương phát hiện truy hô.
Nam bỏ lại cây gỗ và lên xe tẩu thoát.
Mẫn được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do thương tích nặng nên đã tử vong.
Ngay khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Duyên Hải nhanh chóng xác minh vụ việc.
Đồng thời phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh thu thập thông tin.
Truy bắt hai đối tượng gây án.
Sau nhiều giờ tích cực truy theo dấu vết và bằng các biện pháp công tác.
Cơ quan công an đã tạm giữ Nam và Úc khi cả hai đang trên đường tẩu thoát.
Tại cơ quan công an bước đầu, cả hai đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ một nữ sinh bị ba em nữ khác đánh hội đồng giả mang ngoài đường.
Khiến dư luận bức xúc, thì ngày 18 tháng 1, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Võ Văn Vân.
Huyện Bình Chánh, tp Hcm đã xác nhận vụ việc và cho biết đang làm việc với các bên liên quan.
Cũng như là mời công an vào cuộc để giải quyết vụ việc.
Trước đó ngày 17 tháng 1 trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh một nữ sinh.
Bị ba nữ sinh khác đánh hội đồng một cách dã man.
Trong clip này, nữ sinh là nạn nhân liên tục bị đấm đá đạp túi bụi vào đầu, mặt chân.
Thậm chí còn bị túm tóc kéo lê.
Một trong ba nữ sinh ra tay đánh bạn mặc đồng phục thể dục của trường trung học cơ sở Võ Văn Vân.
Huyện Bình Chánh.
Người đăng tải clip lên mạng xã hội chính là mẹ của nữ sinh.
Người này bức xúc, mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc.
Vì con gái mình bị đánh quá dã man khiến tâm lý hoảng loạn.
Cơ thể nữ sinh này cũng đầy vết tích chảy máu thâm tím.
Về phía nhà trường, hiện nhà trường đã báo cáo sự việc với phòng giáo dục huyện.
Và đang phối hợp với phụ huynh học sinh làm việc với lực lượng công an để giải quyết vụ việc.
Tiếp tục với những vấn đề đáng chú ý khác.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm vừa có đề xuất cho trẻ mầm non tới lớp 6 đi học trở lại.
Sau Tết Nguyên đán, khi thành phố Hồ Chí Minh đã giảm dịch về cấp độ 1 2 tuần liên tiếp.
Tuy nhiên, nếu phụ huynh chưa đồng thuận cho con đi học trở lại trực tiếp.
Thì Sở Giáo dục Đào tạo thành phố cũng sẽ có phương án cho trường hợp này.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm về tình hình học sinh khối 7, 8, 10, 11 đi học lại.
Từ ngày 4 tháng 1 năm 2022. Tỷ lệ học sinh từ khối 7 đến 12 hiện đang đi học trực tiếp.
Đạt từ 92 đến 96% tùy từng khối lớp.
Cùng với đó, tỷ lệ phụ huynh đồng thuận đã tăng hơn 16% so với khảo sát trước đó.
Từ 60 đến dưới 80.
Các trường cũng linh hoạt nhiều hình thức dạy học và thường xuyên kết nối với phụ huynh để cập nhật tình hình.
Về đối với những học sinh mà chưa đến trường được, chúng tôi gửi bài lên trang web.
Để các em có thể là tra cứu, học tập.
Bên cạnh đó thì chúng tôi mở một cái đường link về Zoom cho các em học trực tiếp.
Chúng tôi để một camera màn hình trên lớp học để học sinh dù ở nhà nhưng các em cũng mở ra.
Và cũng sẽ cảm giác là mình đang ngồi chung với các bạn ngồi học trên lớp.
Và các em sẽ được học đầy đủ những nội dung như các bạn đến trường.
Giống như là phụ huynh, ở đây có những phụ huynh là có con em vừa là lớp 9.
Đồng thời là cũng là phụ huynh của các khối dưới.
Thì khi họ có sự an tâm và mà các con đến trường trong một cái tâm thế an toàn.
Thì họ cũng rất mong muốn rằng con em họ cũng sẽ được tiếp tục các khối khác đi học.
Khi các em đã được tiêm chích.
Với kết quả khả quan trên, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã có tờ trình.
Với Ủy ban Nhân dân thành phố về việc học của khối lớp 6 trở xuống.
Cụ thể, Sở đề xuất cho trẻ.
Mầm non và lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường sau Tết Nguyên đán.
Từ ngày 7 tháng 2, các cơ sở giáo dục sẵn sàng công tác chuẩn bị đón trẻ.
Học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 2, cơ sở giáo dục tổ chức họp phụ huynh.
Để triển khai các vấn đề cần lưu ý, phối hợp với nhà trường để chăm sóc trẻ.
Tổ chức dạy học trực tiếp.
Bên cạnh đó, nhà trường tập huấn cán bộ, giáo viên, nhân viên công tác phòng chống dịch.
Trong trường học.
Từ ngày 14 tháng 2, trẻ mầm non, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 sẽ được đến trường học trực tiếp.
Trong trường hợp nếu phụ huynh chưa muốn con trở lại trường.
Sở Giáo dục cũng đưa ra phương án đối với vấn đề này.
Tự học theo hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo. Và như vậy thì các phòng chuyên môn của Sở Giáo dục sẽ có những hướng dẫn cụ thể về các hình thức tổ chức dạy học.
Cho các đối tượng đi học trực tiếp cũng như là không đi học trực tiếp.
Còn riêng đối với trẻ em mà phụ huynh chưa đồng thuận đưa đến cơ sở giáo dục mầm non.
Để mà tổ chức chăm sóc cho các bé thì phụ huynh sẽ chăm sóc cho các bé ở nhà.
Hiện nay, các trường vẫn đang khẩn trương lấy ý kiến cha mẹ học sinh.
Và hướng dẫn các công tác có liên quan để chuẩn bị đón học sinh trở lại sau Tết.
Đối với việc dạy trực tuyến cho học sinh, nếu các em chưa trở lại trường.
Ngành giáo dục thành phố cũng yêu cầu các trường linh hoạt dựa vào kinh nghiệm đã thực hiện.
Đối với khối 7 đến khối 12 trong thời gian qua để có cách hướng dẫn.
Theo dõi tình hình tiếp thu kiến thức của các em ở các khối còn lại một cách tốt nhất.
Không gây áp lực và đảm bảo tiến độ dạy học.
Kéo giảm tai nạn giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh phải giảm cả về số lượng và tính chất.
Là điều mà ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
An toàn giao thông thành phố nhấn mạnh tại hội nghị tổng kết công tác đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông năm 2021 và phương hướng năm 2022 diễn ra vào sáng nay 18 tháng 1.
Với chủ đề nâng cao hiệu lực hiệu quả và tăng cường thực thi pháp luật về an toàn giao thông.
Năm 2021 đã xử lý xóa 3 điểm đen tai nạn giao thông, một điểm nguy cơ ùn tắc.
Đưa vào sử dụng năm hạng mục công trình cầu thép tạm An Phú Đông nối Gò Vấp với quận 12.
Cầu Hang ngoài quận Gò Vấp, thông xe toàn tuyến Nguyễn Hữu Cảnh, cầu kênh A huyện Bình Chánh.
Xây dựng mới cầu Bưng nối quận Bình Tân với quận Tân Phú.
Tai nạn và va chạm giao thông năm 2021, toàn thành phố xảy ra 1.800 vụ, làm chết 477 người.
Bị thương 1.042 người, giảm lần lượt so với năm 2020 là 39,1 đến 12,8 và 8,8.
Đặc biệt là công tác kép vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông với phòng chống dịch Covid-19.
Năm 2022, thành phố lấy chủ đề Năm an toàn giao thông là xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Gắn với kiểm soát hiệu quả dịch Covid 19 trên tinh thần vì sức khỏe sinh mạng của người tham gia giao thông.
Trọng tâm tuyên truyền nâng cao nhận thức của người tham gia giao thông.
Mục tiêu giảm từ 5 đến 10% số vụ tai nạn người chết, người bị thương so với năm 2019.
Giảm tải vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, giảm ủng tắc giao thông, hoàn thiện hạ tầng giao thông.
Và không để lây nhiễm bùng phát dịch bệnh trong các hoạt động giao thông vận tải.
Về phương hướng nhiệm vụ năm 2022 và chiến lược quốc gia bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Giai đoạn 2021-2030, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Trưởng ban an toàn giao thông thành phố nhấn mạnh, đây là chiến lược kéo dài nhưng phải làm ngay từ bây giờ.
Trong năm 2022, toàn ngành giao thông và các cơ quan chức năng của chúng ta.
Vẫn phải đảm bảo cái an toàn phòng chống dịch.
Trước hết là cho mình tiếp tục hoàn thiện các cái bộ tiêu chí, các cái khung pháp lý.
Để làm sao cái hoạt động lưu thông hành khách, hàng hóa, phương tiện, mọi cái hoạt động là nó bình thường.
Năm nay đó thì cố gắng là chúng ta sẽ khởi động lại để chúng ta khép cái vành đai 2.
Chuẩn bị đầu tư cái pháp lý để chúng ta khởi động xây dựng vành đai 3.
Chúng ta cũng khởi động ngay cái chuẩn bị triển khai cái vành đai 4.
Như vậy thì vành đai 4 là cũng triển khai song song với vành đai 3.
Cơ bản là hoàn thành trong giai đoạn đến năm 2025.
Và một số đoạn có thể là sau 2025 nhưng tinh thần cũng phải rất khẩn trương.
Và khi chúng ta có vành đai 3, vành đai 4 rồi các đồng chí.
Thì nó sẽ là điểm điểm đầu của các cái cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài.
Rồi tức là kết nối với thành phố Hồ Chí Minh với các địa phương.
Và chúng ta gắn với cái chuyện là chúng ta mở các cái cửa ngõ.
Với mục tiêu đã đề ra kéo giảm tai nạn, phòng chống dịch và phục hồi kinh tế.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng đề nghị các cấp, các sở ngành liên quan xây dựng tiêu chí.
Kế hoạch đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Bởi đây cũng là hướng phát triển về vận tải mà thành phố đang mở rộng.
Điều này vừa giảm tải cho giao thông đường bộ, vừa tăng hiệu quả phát triển du lịch đường thủy.
Thưa quý vị, có một nghịch lý đáng quan ngại là trong khi kim ngạch xuất khẩu cả nước.
Năm 2021 tăng 19.
Thì riêng thành phố Hồ Chí Minh lại chỉ tăng có 1%.
Tất cả các thị trường chủ lực như Trung Quốc, Mỹ, Nhật Bản, EU đều sụt giảm.
Thông tin đưa ra tại hội thảo giải quyết khó khăn cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi thương mại trong bối cảnh Covid-19 diễn ra vào sáng nay 18 tháng 1.
Theo lãnh đạo Sở Công Thương Tp Hcm, tốc độ tăng trưởng về xuất khẩu và tỷ trọng đóng góp.
Về kim ngạch xuất khẩu của thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng giảm dần theo thời gian so với cả nước.
Vướng mắt lớn nhất được các doanh nghiệp nêu ra tại hội thảo là hoạt động logistics.
Đại dịch Covid-19 đã phơi bày những lỗ hổng trong hoạt động quản lý chuỗi cung ứng của các doanh nghiệp ở khắp nơi.
Của cả nước. Có một số các cái doanh nghiệp và ngành hàng lương thực thực phẩm của chúng ta hiện nay đó.
Là được cái đơn đặt hàng rất lớn từ các nước.
Nhưng mà chúng ta phải rất là thận trọng khi mà nhận cái đơn hàng đó.
Bởi vì sao? Bởi vì đó là cái nguồn nguyên liệu đầu vào hiện nay đang tăng giá.
Từ 30 đến 50.
Cái vấn đề thứ hai nữa là mà vấn đề rất là khó khăn là hiện nay là cái logistics.
Bởi vì cái logistics hiện nay đó, thí dụ như trước đây.
Một cái container của chúng ta đưa hàng đi Mỹ thì có thể là ở cái mức từ 2.000 đô trở lại.
Hôm nay 15.000 đô một container 40 feet nhưng mà cũng vẫn không book được.
Tham luận tại hội thảo, đại diện các hiệp hội doanh nghiệp và các cơ quan chức năng cho rằng.
Để gỡ khó cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu, cần phải có sự chung tay vào cuộc của tất cả các thành phần.
Trong chuỗi cung ứng, đặc biệt cần có sự quan tâm định hướng từ các cấp lãnh đạo thành phố, lãnh đạo trung ương.
Logistics là cái vấn đề khó nhất. Bản thân một cái hiệp hội ngành hàng thì cũng chưa có cái cách nào.
Bởi vì là trong cái bối cảnh chung Việt Nam mới xuất khẩu độ tầm 300 mấy 400 tỷ đô.
Thì nó không phải là một cái thị trường quá lớn để có thể là trở thành một cái tiếng nói lớn.
Ở trong cái về mặt gọi là chi phí về logistics.
Logistics trong xuất khẩu chúng ta hiện giờ còn cao. Do đó là trung ương, địa phương phải cố gắng.
Tôi biết thành phố Hồ Chí Minh á, thì do Sở Công Thương chủ trì cũng đã được trình là ủy ban đã phê duyệt cái đề án phát triển logistics rồi.
Hy vọng rằng với đề án phát triển này đó thì sẽ giúp kéo giảm cái chi phí logistics trong hoạt động xuất nhập khẩu chúng ta xuống.
Thì chúng ta sẽ đỡ hơn và các cơ quan nhà nước cũng phải giúp doanh nghiệp tổ chức phòng chống dịch Covid có hiệu quả.
Để cho doanh nghiệp an tâm.
An tâm kinh doanh sản xuất.
Lãnh đạo Sở Công Thương đã đề nghị với Cục Hải quan và các sở ngành thành phố có sự phối hợp thường xuyên.
Trao đổi với hiệp hội, hội ngành hàng, doanh nghiệp xuất khẩu để tiếp nhận thông tin khó khăn vướng mắt và ý kiến đóng góp đề xuất.
Qua đó, tham mưu đề xuất các giải pháp tháo gỡ thuộc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân thành phố để chỉ đạo thực hiện kịp thời.
Đối với các nội dung vượt thẩm quyền, Sở Công Thương sẽ tổng hợp.
Tham mưu Ủy ban Nhân dân tp Hcm báo cáo kiến nghị Bộ Công Thương, Chính phủ xem xét chỉ đạo.